Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội xuất bản Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng sách quốc gia lần thứ ba.
Đây là giải thưởng cấp quốc gia được tổ chức hàng năm nhằm tôn vinh những cuốn sách, bộ sách có giá trị nổi bật về nội dung tư tưởng, tri thức, thẩm mỹ.
Đến dự lễ trao giải có đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ, cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành.
Mặc dù diễn ra trong điều kiện dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, tuy nhiên giải thưởng sách quốc gia lần thứ ba đã thu hút sự tham gia của 48 nhà xuất bản trên cả nước.
Tăng 4 nhà xuất bản so với giải thưởng sách quốc gia lần thứ hai, với 362 cuốn sách, tăng 7 cuốn sách cho 255 tên sách, giảm 4 tên sách.
Trên cơ sở hai vòng sơ khảo và trung khảo, Hội đồng Giải thưởng sách quốc gia đã quyết định trao giải cho 27 cuốn sách, bộ sách.
Trong đó, 3 giải A.
Được trao cho các cuốn sách, bộ sách, tác phẩm lịch sử Historia, tác giả Herodotus, người dịch Lê Đình Chi, nhà xuất bản Thế giới.
Liên kết với công ty cổ phần sách Omega Việt Nam xuất bản. Tác phẩm Hình ảnh lâm sàng, chuẩn đoán và điều trị trong chuyên ngành da liễu.
Hai tập do Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thường chủ biên và tập thể tác giả nhà xuất bản Y học xuất bản.
Tác phẩm Đoàn binh Tây Tiến, Đoàn võ trang tuyên truyền biên khu Lào, Việt, tác giả Quang Dũng, nhà xuất bản Kim Đồng xuất bản.
Bên cạnh đó, ban tổ chức đã trao 10 giải B, 14 giải C cho các cuốn sách, bộ sách đoạt giải.
Đây là các tác phẩm giàu tính sáng tạo, mang tinh thần nhân văn sâu sắc, những công trình nghiên cứu khoa học hết sức công phu, nghiêm túc, có nhiều giá trị khoa học, xã hội và thực tiễn cao.